Sáng nay ngày 5 tháng 11 đã xảy ra vụ cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Bảo Linh chuyên sản xuất gỗ ép thuộc xã Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại của vụ cháy.
Vào khoảng gần 1 giờ ngày 5 tháng 11, một nhà xưởng sản xuất gỗ tại ấp Vĩnh Trường, xã Tân Vĩnh Hiệp, thị xã Tân Uyên đã phát cháy.
Vì nhà xưởng chứa nhiều nguyên liệu dễ bén lửa nên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ khu vực nhà xưởng rộng hàng trăm mét vuông.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chữa cháy đến hiện trường để dập lửa, không để cháy lan.
Đến gần 5 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt.
Tại hiện trường, nhà xưởng sản xuất cùng nhiều nguyên liệu thành phẩm và một chiếc xe tải đã bị lửa thiêu rụi. Nguyên nhân và thiệt hại vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.